Tại khóa họp lần thứ 204 ở Paris, Cộng hòa Pháp, Hội đồng chấp hành UNESCO đã chính thức thông qua hồ sơ vinh danh công viên địa chất non nước của tỉnh Cao Bằng trở thành công viên địa chất toàn cầu.
Nằm ở miền đất địa cầu phía Bắc Việt Nam, công viên địa chất non nước Cao Bằng có diện tích hơn 3.000 km vuông, bao gồm 9 huyện với 130 điểm di sản địa chất độc đáo có giá trị quốc tế.
Từ năm 2015, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng đã thành lập công viên địa chất non nước Cao Bằng và nâng cấp để đề nghị UNESCO công nhận là công viên địa chất toàn cầu. Cái việc mà Hội đồng chấp hành khóa năm nay công nhận Cao Bằng.
từ năm hai nghìn mười năm ubnd tỉnh cao bằng đã thành lập công viên địa chất non nước cao bằng và nâng cấp để đề nghị unesco công nhận là công viên địa chất toàn cầu
Đó phải có những cái đặc điểm về địa chất mang tầm cỡ quốc tế, tức là những cái đặc điểm rất là xuất sắc, nổi trội. Và cái thứ ba là cùng với đó còn có những tiêu chí ngoài những cái cảnh quan về mặt địa chất, còn có những yếu tố về mặt lịch sử, về mặt văn hóa, về mặt xã hội, ví dụ đời sống của cộng đồng dân cư cùng với lại cái khu vực địa chất đó.
Công viên địa chất non nước Cao Bằng là một miền đất hiếm có với lịch sử trên 500 triệu năm của trái đất qua các dấu tích còn lại ở đây.
Các hóa thạch, trầm tích biển, đá núi lửa, khoáng sản, đặc biệt là các cảnh quan đá vôi là những minh chứng tuyệt vời cho sự tiến hóa và thay đổi của trái đất.
Đây là những di sản địa chất đặc sắc, đáp ứng được tất cả các tiêu chí của UNESCO về cảnh quan, điều kiện địa chất rất đặc biệt, cùng với đời sống văn hóa, tinh thần xã hội rất đa dạng.